Thưa quý vị và các bạn, việc Bộ Tài chính công bố dự thảo thu thuế tài sản.
Với dự kiến là sẽ thu thuế đối với nhà ở từ 700 triệu đồng.
Đã gây bức xúc dư luận cũng như là sự chú ý của các chuyên gia kinh tế suốt tuần qua.
Mặc dù chính phủ cũng đã lên tiếng chưa xem xét dự thảo này.
Và yêu cầu Bộ Tài chính công khai quy trình lấy ý kiến các cơ quan tổ chức.
Đặc biệt là các đối tượng chịu sự tác động trực tiếp từ chính sách.
Tham khảo ý kiến của nước ngoài và đánh giá tác động của từng chính sách.
Trong từng đề nghị xây dựng luật.
Nhưng từ phản ứng mạnh mẽ của dư luận xã hội thì cho thấy.
Các nhà tham mưu, các nhà tư vấn hoạch định chính sách cho chính phủ.
Cần có những cơ sở và thực tiễn phù hợp vì dân.
Hợp lòng dân khi xây dựng chính sách.
Đây cũng là nội dung chính mà chương trình Lao động Xã hội tuần này đề cập đến.
Hai ông bà Nguyễn Văn Nhanh sống tại khu đô thị Linh Đàm.
Đều là cán bộ hưu trí của ngành địa chất và khai thác khoáng sản Quảng Ninh.
Sau khi nghỉ hưu.
Hai ông bà về sinh sống tại đây, hy vọng gần các con tiện bề chăm sóc.
Tuy nhiên, mấy ngày nay, theo dõi tin tức thời sự về dự thảo có thể thu thuế tài sản.
Đối với căn nhà sở hữu của ông bà, ông bà không khỏi bức xúc.
Hai vợ chồng về hưu mà giờ lại có những cái khoản thu nhập thì nó cũng có mức độ vừa phải.
Thế mà giờ thu với cái mức thuế như thế này thì chúng tôi thấy là nó không hợp lý.
Cũng giống với ông Nhanh, quan điểm tính thuế của Bộ Tài chính cũng gây bức xúc cho hầu hết những người đang sống.
Trong các khu trung cư tại Hà Nội, đặc biệt là những khu trung cư dành cho người thu nhập thấp.
kể cả bây giờ nông thôn tôi thấy là người ta cũng đã có những cái căn hộ có thể lên tới tiền tỷ rồi đến cả đất

Thì nó cũng đã rơi vào tầm trên 700 triệu rồi chứ không có những nhà nào.
Cho nên là hầu hết tất cả dân đều phải vào cái ngưỡng phải chịu thuế.
Chúng tôi mua nhà đã chịu quá nhiều rồi.
Bây giờ người dân phải đi, khả năng là đi, có những người người ta cũng phải đi vay ngân hàng, rồi đi vay chỗ nọ chỗ kia thì cũng phải rất là nhiều nơi thì mới có được cái giá trị ngôi nhà.
Bản thân tôi là một người làm trong nhà nước, lương một tháng của tôi có 3,5 triệu thôi.
Vậy thì một năm thử hỏi tôi có bao nhiêu.
Tiền và bao nhiêu năm tôi mới mua được cái giá trị ngôi nhà như thế này.
Như vợ chồng tôi đang sở hữu một căn nhà trên 50 m2 đã được hỗ trợ về giá mà giá của căn nhà này đã là hơn 1 tỷ đồng rồi.
Nghiễm nhiên là chúng tôi phải đóng thuế từ mức 700 triệu đổ lên.
Trong khi là căn nhà này chúng tôi mua được với giá hỗ trợ của nhà nước mà còn chưa trả hết tiền thì đây là một điều thực sự bất cập đối với chúng tôi.
Bây giờ hàng tháng chúng tôi phải trả, ít nhất là chúng tôi đã phải trả là hơn 6 triệu, gần 7 triệu.
Một căn nhà trong vòng một tháng.
Thì cái việc mà phải đóng thêm một mức thuế từ 0,3 đến 0,4% là quá sức đối với chúng tôi.
Cái thứ hai là trong cái dự thảo này thì việc thu thuế lại chỉ dừng lại ở những người có một căn nhà mà không thu thuế với những người có từ hai căn trở lên.
Chính những người mà có từ hai căn nhà trở lên, đấy mà những người mà nên đóng thuế tài sản.
Như trong tờ trình về đề nghị xây dựng dự án luật thuế tài sản của Bộ Tài chính.
Có hai phương án thu thuế tài sản đối với nhà ở có giá trị trên 700 triệu đồng hoặc 1 tỷ đồng, thuế sẽ được tính trên phần giá trị vượt ngưỡng.
Về thuế suất cũng có hai phương án, một là áp dụng mức thuế suất tài sản chung là 0,3%, hai là áp dụng mức thuế tài sản chung là 0,4%.
Như vậy, với một ngôi nhà có giá trị trên 700 triệu đồng, người dân sẽ phải chịu mức thuế cho phần vượt từ 0,3% đến 0,4% một năm.
Thực tế, ngay đối với các dự án xây theo diện nhà ở xã hội để được hưởng ưu đãi của nhà nước theo giá trị nhà ở xã hội theo Nghị định 100/2015 của Bộ Tài chính.
Thì hầu hết được xây dựng gần đạt ngưỡng với con số 1 tỷ đồng theo đúng quy định.
Vậy nếu áp mức trên 700 triệu phải chịu thuế thì hầu như tất cả người dân sống tại đô thị và Hà Nội đều chịu thuế tài sản.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế, quan điểm thuế của Bộ Tài chính đưa ra trong dự thảo này.
Đã thiếu đi những cơ sở triết học, chưa thấu đáo, chưa toàn diện, chưa tính tới bản chất chế độ và tính nhân văn của chính sách thuế.
Yếu tố kỹ thuật, cách tính thuế cũng thiếu tính khoa học.
Thực tế trên thế giới đã có đến 174 nước trong 193 nước Liên Hợp Quốc áp dụng thu thuế tài sản.
Chúng ta đã có chủ trương hoàn thiện thuế tài sản trong cả văn kiện nghị quyết của Đại hội Đảng.
Trong các chương trình làm luật của Quốc hội cũng như trong chiến lược thuế.
Và trên thực tế, nhà nước đã thu thuế tài sản nhiều.
Năm nay trên tư cách là thuế sử dụng đất và người dân cũng rất ủng hộ.
Nhưng khi thời điểm này, Bộ Tài chính quyết định mở rộng thuế tài sản sang các đối tượng khác như nhà ở, ô tô, máy bay.
Thì gặp phải sự phản ứng mạnh mẽ của dư luận cũng như tạo sự bất ổn trong thị trường đầu tư bất động sản. Tại sao lại như vậy? Chúng tôi cho rằng là trước.
Là Bộ Tài chính đã có một cái sự cứng nhắc trong cái việc xây dựng các căn cứ để mà tính cái mức thuế cũng như đối tượng thu thuế này. Mặc dù chúng ta thừa nhận là Bộ Tài chính đã có một cái ý tưởng đó là loại một số những cái đối tượng quá nghèo.
Những cái đối tượng mà không đáng thu hoặc là không nên thu ra khỏi cái đối tượng thu.
Thứ hai nữa là một số những đối tượng mà chúng ta đang miễn thì chúng ta vẫn được miễn.
Ví dụ như thuế đất nông nghiệp thì được miễn thì trong này cũng không thu đất nông nghiệp.
Trừ đất nông nghiệp và sử dụng kinh doanh.
Cái thứ ba nữa là Bộ Tài chính bị sức ép của cái cân đối ngân sách.
Trong bối cảnh hội nhập, do đó là tìm mọi cách để mở rộng nguồn thu.
Và giữ được cái cân đối ngân sách này như là một nhiệm vụ chính trị cao nhất Bộ Tài chính phải thực hiện.
Thì cái này chúng ta cũng phải thông cảm.
Và Bộ Tài chính đã xây dựng cái hệ số tính thuế và đối tượng tính thuế để làm sao đạt được mục tiêu này.
Thế cho nên là Bộ Tài chính là được lòng chính phủ thì lại mất lòng dân.
Thì cho nên rõ ràng chúng ta phải xem lại cái cơ sở.
Khi mà bắt đầu đưa ra cái dự thảo thì thấy là khách hàng, những người môi giới.
Những chủ đầu tư bắt đầu là cảm thấy là.
Bàn tán rất nhiều và cảm thấy lung lay rồi.
Không biết là đặc biệt là đối với những người đầu tư thì họ đang rất lăn tăn.
Khi mà họ sở hữu thêm ngôi nhà thứ hai, thứ ba thì cái mức thuế áp dụng sẽ như thế nào.
Về cơ bản thì mặc dù là chưa áp dụng nhưng mà nó đã ảnh hưởng tới tâm lý khách hàng.
Trong các cái giao dịch mà chúng tôi đang thực hiện.
Và khách hàng rất lăn tăn và rất muốn một cái thông tin rất rõ ràng.
Về cái lộ trình đánh thuế hoặc không đánh thuế hoặc cái mức thuế áp dụng.
Hoặc tăng thuế như thế nào từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Để họ yên tâm để có thể là mua nhà để ở hoặc mua nhà để đầu tư.
Chỉ trong một thời gian ngắn, với 5 lần đề xuất thay đổi thuế.
Cùng với nhiều loại thuế, phí đang khiến áp lực dư luận tăng lên.
Cũng như gây áp lực chính với Bộ Tài chính.
Trước lần đề xuất thuế tài sản lần này, việc Bộ Tài chính gặp phải áp lực từ dư luận.
Được coi là lớn nhất từ trước tới giờ trong lịch sử thuế.
Người dân và các chuyên gia kinh tế mong muốn những điều chỉnh về thuế cần phù hợp.
Đồng thời thể hiện sự minh bạch trong quy trình lấy ý kiến.
Cũng như có những cơ sở lý luận và thực tiễn phù hợp.
Cái việc mà đánh thuế vào tài sản đấy thì đúng là có những nước tiên tiến.
Thì họ cũng đã áp dụng, cũng nhiều nước áp dụng.
Nhưng mà đối với ở trong nước ta đấy.
Thì mình cũng phải áp dụng cho nó phù hợp với lại cái điều kiện.
Rồi cư dân, rồi về cái khả năng tài sản của người dân để cho nó phù hợp.
Cái việc mà đánh thuế vào nhà và đất và tài sản trên đất.
Tức là nhà thì trên thế giới họ áp dụng rất nhiều rồi, Việt Nam chưa áp dụng.
Thì cái lộ trình áp dụng cái việc đấy là tôi nghĩ rằng là đương nhiên.
Nhưng tại Việt Nam bây giờ cái thời điểm nào áp dụng?
Thế thì nên Chính phủ và Bộ Tài chính nên cân nhắc cái thời điểm áp dụng.
Cái thứ hai là chúng ta phải có một cái lộ trình rõ ràng.
Để người dân nắm được từ thời điểm nào đến thời điểm nào.
Thì áp dụng cái mức giá này.
Và cái thứ ba chúng tôi rất lăn tăn.
Đấy là tại sao lại đưa ra cái con số 700 triệu.
Và cái con số 700 triệu này lại áp dụng chung cho cả nước, cả nông thôn, cả thành thị.
Đấy là cái khi mà áp dụng 700 triệu thì gần như là tất cả các cái nhà.
Tại các cái thành phố lớn đều phải nộp thuế cả.
Phải xác định cái căn cứ, cái cơ sở để chúng ta xác định thuế như thế nào.
Để đảm bảo rằng chúng ta điều tiết được những người là có cái hành vi.
Chiếm hữu nhiều hơn những người khác.
Và tránh cái tình trạng là chúng ta.
Tác động vào những người người ta đang chiếm hữu những tài sản.
Nó mang tính chất gọi là thiết yếu của xã hội.
Thì người ta vẫn phải chịu cái thuế đó.
Thì cái điều này nó lại không đạt đúng cái mục tiêu.
Đánh giá giá trị cái tài sản thì thường là người ta đánh giá giá trị vào những cái tài sản cho thuê.
Chúng ta hình dung đấy.
Còn một cái nhà ở thì có thể giá trị cao, giá trị thấp.
Thì ở các nước thì họ vẫn đánh giá theo cái giá trị đấy.
Nhưng mà nó thấp hơn là cái giá trị cho thuê.
Cái giá trị ở nó khác mà cái giá trị cho thuê cũng là nhà.
Nhưng nhà ở thì người ta sẽ đánh giá một mức khác.
Và cho thuê người ta lại ở một mức khác.
Và thậm chí là văn phòng rồi các cái khu thương mại thì nó lại một cái mức khác.
Thì chúng ta sẽ nghiên cứu như thế nào cho nó phù hợp.
Thì chúng ta cũng phải đưa ra cái lộ trình.
Sao mà cái thời gian cũng như đấy nó phải có một khoảng cách.
Để cho các doanh nghiệp người ta có thể là chuyển hóa.
Dần người ta phù hợp với cái thực tiễn.
Tham mưu cho chính phủ trong các vấn đề xây dựng và hoạch định các chính sách.
Bộ Tài chính cũng như nhiều bộ ngành khác.
Cần có những đánh giá tác động hiệu quả của chính sách trong thực tiễn.
Cũng như những mục tiêu chính trị xã hội khác.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Cũng như niềm tin của nhân dân và các nhà xây dựng chính sách và chính phủ.
Thu thuế là một điều mà nên làm, nhưng mà làm sao để hợp lý.
Thì để người dân người ta có cái sự thông cảm và sự hỗ trợ người nhà nước.
Thì là hợp lý hơn chứ không phải là tất cả mọi thứ đều phải đánh thuế.
Rõ ràng cho đến nay nhìn tổng thể đó là rất nhiều.
Cố gắng, họ đã làm được rất nhiều việc, nhất là vấn đề về thuế.
Nhưng mà rõ ràng là cũng còn rất nhiều những hạn chế.
Hầu hết các phản đối của xã hội đều liên quan đến thuế.
Một phần không hẳn chỉ là do người dân mất thêm tiền thì họ phản đối.
Một phần là bởi vì nó không tới, nó không đắc nhân tâm và nó không sát thực tế.
Cũng như nó không tạo ra một sự so sánh mà có thể chấp nhận được giữa Việt Nam với thế giới.
Do đó là Bộ Tài chính chúng tôi cho rằng là bị chịu áp lực quá lớn.
Về cái việc tăng nguồn thu một chiều.
Mà không tính tới hiệu quả thuế và các mục tiêu chính trị xã hội khác.
Do đó là đặt những cái kỳ vọng và những cái mục tiêu và những cái cơ chế nó bị cực đoan.
Cái thứ hai nữa là cái bộ phận xây dựng chính sách.
Chúng tôi cho rằng là cần phải được điều chỉnh, bổ sung những nhân sự có tài năng.
Có trách nhiệm và đặc biệt là có phương pháp làm việc tốt.
Và nếu Bộ Tài chính làm bị nhiều lần như vậy thì chắc chắn nó không chỉ ảnh hưởng đến.
Uy tín Bộ Tài chính, còn ảnh hưởng đến uy tín của chính phủ.
Và hơn nữa nó tạo ra một cái định kiến trong người dân rất không tốt.
Thuế tài sản ở nhiều nước được xem là nguồn thu quan trọng trong ngân sách.
Một số nước đã áp dụng từ lâu.
Tuy vậy, tại các nước phát triển, an sinh xã hội của họ rất tốt.
Họ thu thuế để tái đầu tư cho phúc lợi xã hội.
Nếu đem áp dụng luật thuế này vào Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Mức thuế nào là phù hợp với điều kiện và khả năng chịu đựng của người dân?
Là điều mà ban soạn thảo cần phải cân nhắc thật là thận trọng.
Cũng như là phù hợp với những giá trị xã hội và phù hợp với mục tiêu do dân và vì dân.
được tính theo mức lương cơ sở một ba trăm chín mươi đồng một tháng từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười tám

Đưa ra để lựa chọn. Quy định về kiểm định chất lượng giáo dục nghề nghiệp, ngày 30 tháng 3 năm 2018, Chính phủ vừa.
Ban hành Nghị định 49/2018 NDCP quy định về kiểm định chất lượng giáo dục nghề nghiệp. Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 5 năm 2018. Hướng dẫn thực hiện mức lương.
Cơ sở mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2018. Bộ Nội vụ đang dự thảo thông tư hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở.

mọi ý kiến quý khán giả xin gửi về hòm thư laodongvasahoi thnda gmail com
1.390.000 đồng một tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé